Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đường tới tương lai kỳ này.
Thưa quý vị, thiếu trường học dẫn đến quá tải tại rất nhiều trường học ở Hà Nội đang là bài toán nan giải với các nhà quản lý và cũng là nỗi bức xúc âu lo của các bậc phụ huynh.
Với các ngành nghề lĩnh vực khác có thể chờ giải pháp quy hoạch dài hạn, nhưng với quy hoạch trường học trong các đô thị thì phải được ưu tiên làm ngay, chứ không phải cứ mòn mỏi chờ giải pháp từ năm này qua năm khác.
Trường tiểu học Chu Văn An, quận Hoàng Mai.
Trường có số học sinh đông nhất Hà Nội. Dù mới được xây dựng và đi vào hoạt động cách đây 3 năm, nhưng cho đến thời điểm này, trường đã thiếu phòng học khiến cho học sinh không thể học hai buổi trên ngày.
Chúng tôi không thể xây dựng được trường, chúng tôi cũng không thể là tìm được ô đất, nhưng chúng tôi với chức năng tham mưu thì chúng tôi đã có rất nhiều báo cáo gửi Ủy ban nhân dân quận và tham mưu với Ủy ban nhân dân quận đề nghị thành phố.
Và một trong những điều đó quan trọng đó là.
Đề nghị thành phố khi mà quy hoạch đồng ý cho xây dựng các cái khu chung cư, nhất thiết phải đề nghị chủ đầu tư ở đó phải có quy hoạch trường lớp.
Thực tế, câu chuyện quá tải trường lớp ở quận Hoàng Mai đã tồn tại từ nhiều năm nay và ngày càng trầm trọng hơn, bởi trong khi dân số tăng quá nhanh, các khu chung cư mọc lên quá nhiều thì trường lớp lại không tăng.
Có những dự án thì chủ đầu tư chỉ là làm.
Hạ tầng kỹ thuật. Và có những chủ đầu tư chỉ là làm nhà ở, kinh doanh bất động sản không, còn phần lớn hạ tầng xã hội chính, hạ tầng kỹ thuật chính và đặc biệt là công tác trường học thì lại giao cho chính quyền địa phương hoặc lại kêu gọi các chủ đầu tư thứ phát sau đó, và thường thường họ làm chậm chạp.
Thì đấy là cái lý do đòi chúng ta phải có điều chỉnh lại cái kêu gọi đầu tư hiện nay.
Đến khu đô thị.
Linh Đàm, Hoàng Mai vào giờ hành chính những ngày bình thường vẫn có thể bắt gặp những em học sinh tiểu học nghỉ ở nhà chơi. Các em nghỉ học không phải vì đau ốm mà để nhường lớp cho các bạn khác học luân phiên. Những ngày này, bà Huệ phải tranh thủ sắp xếp công việc ở quê để lên Hà Nội trông cháu.
Lịch học của con lớn lớp 4 thì là học thứ hai, thứ ba, thứ sáu, thứ bảy. Còn con em học lớp 2 thì là thứ hai, thứ ba.
Thứ tư, thứ năm, nghỉ thứ sáu, thứ bảy, chủ nhật. Bây giờ không ai trông chúng nó ấy. Thằng này thì đưa về quê, còn hai đứa ở đây cũng chưa biết gửi ai.
Năm 2017, trường tiểu học Chu Văn An bắt đầu được đưa vào sử dụng. Ngay năm học đó, trường có 15 lớp 1, bình quân mỗi lớp có từ 50 đến 52 học sinh.
Đến năm học 2018-2019, 15 lớp học này đã được sắp xếp lại thành 13 lớp 2.
Tổng số học sinh bình quân trong mỗi lớp từ 57 lên 58 em. Còn lớp 1 năm nay cũng không nằm ngoài sự quá tải đó, thậm chí còn căng thẳng hơn rất nhiều.
Với gần 1.200 học sinh lớp 1, tăng 8 lớp so với năm ngoái. Số lượng học sinh tăng nhưng hạ tầng của trường lại không thay đổi.
Đây chính là áp lực lớn cho thầy và trò, khó đáp ứng mọi yêu cầu của việc giảng dạy của nhà trường hoặc việc học của con em.